Mặc dù đã có nhiều giải pháp nhưng tình hình dịch bệnh vẫn đang diễn biến phức tạp và khó lường.
Nguyên nhân là tại các địa phương cơ sở vẫn chưa ngăn chặn hết các nguồn lây bệnh.
Tại Quảng Ngãi, lợn bị nhiễm bệnh được chôn vứt ở các tuyến kênh mương, nguồn nước.
Nguy cơ dịch bệnh ô nhiễm môi trường đáng báo động, phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân.
Xác lợn nhiễm dịch tả châu Phi trên dòng sông Toa, đoạn qua xã Đức Thạnh, huyện Mộ Đức thối rữa.
Phân hủy nhiều ngày qua, mùi hôi thối nồng nặc trên các tuyến mương, cánh đồng xung quanh.
Tại các tuyến kênh mương khu vực cầu đập, đường tuyến quốc lộ 1A đoạn qua địa bàn huyện Mộ Đức.
Tuyến kênh N8 huyện Nghĩa Hành, xác lợn bệnh phân hủy nhiều ngày.
Người dân lo lắng khi nguồn nước bị ô nhiễm nghiêm trọng.
Rồi là bây giờ nó thả xuống sông á thì đương nhiên là nó thế quá ra.
Theo dòng nước thì con vịt, con gà, con heo, con bò, lẫn cả con người đi qua cái đều bệnh hoạn nữa.
Tính đến thời điểm này, tỉnh Quảng Ngãi đã có gần 3.050 con lợn bị mắc bệnh.
Nhiều thôn xã dịch tả lợn tràn lan nên việc xử lý tiêu hủy rất khó khăn.
Để đối phó với các cơ quan chức năng, người dân các huyện Mộ Đức, Nghĩa Hành.
Đã mang xác lợn bệnh vứt tràn lan dưới cầu trên các tuyến mương, sông lớn.
Lo ngại xác lợn bệnh trôi theo dòng nước về hạ nguồn.
Nguy cơ phát tán dịch bệnh và ô nhiễm nguồn nước là rất nghiêm trọng.
Đối với địa phương hiện nay là trong cái công tác tiêu hủy là cái lực lượng là nó rất là khó khăn.
Chúng tôi phải huy động hết tất cả cái hệ thống chính trị, lực lượng dân quân, lực lượng công an.
Để xuống cùng với hộ gia đình để đưa những cái súc vật mà chết về cái vị trí tiêu hủy theo đúng theo cái quy định.
Cái thứ hai nữa là về cái phương tiện vận chuyển.
Chúng tôi chỉ vận dụng các cái xe cục cặp trước đây thì chúng tôi vận chuyển.
Hiện nay hiện tượng xe vận tải lớn thì rất là khó khăn để đi vào các cái đường xóm.
Quảng Ngãi hiện có tổng đàn 431 con lợn, trong đó 34 trang trại chăn nuôi hàng nghìn con.
Lo ngại lớn nhất hiện nay là dịch tả lợn có nguy cơ lan ra các khu vực chăn nuôi trang trại.
và chăn nuôi nhỏ lẻ trong dân rất khó để kiểm soát ngăn chặn.
Hiện ngành chức năng địa phương đang tiếp tục kiểm soát, ngăn chặn nguồn bệnh.
Và thu gom xử lý số lợn chết trên sông và kênh mương.